Sinh năm 1988 về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 1 điều 360 Bộ luật hình sự. Đây là những người được giao trực tiếp quản lý rừng trên địa bàn thị xã Phú Mỹ có liên quan đến vụ án phá rừng phòng hộ trên núi Thị Vải, thị xã Phú Mỹ. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Quang Minh, sinh năm 1974 về tội hủy hoại rừng. Năm 2019, Trần Quang Minh đã mua hơn 10.000 m² đất trồng cây lâu năm trên núi Thị Vải, phường Tân Phước, thị xã Phú Mỹ.
Sau đó cho người đào phá lấy cây chân đất mà mình đã mua, lấp bằng phẳng, dùng đá kè tạo bậc thang, đào ao, kè ao trên mảnh đất này.
mình đã thuê người phá nát gần mười tám m hai đất rừng tại các thửa đất bốn mươi sáu ba mươi một một trăm linh bốn một trăm linh ba một trăm linh hai một trăm linh một
mình đã thuê người phá nát gần mười tám m hai đất rừng tại các thửa đất bốn mươi sáu ba mươi một một trăm linh bốn một trăm linh ba một trăm linh hai một trăm linh một
Là đất rừng phòng hộ đã được giao cho Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quản lý với tổng diện tích 1.561.986 m2.
Khu đất rừng phòng hộ này có chức năng chống xói mòn, bảo vệ nguồn nước ngầm do Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quản lý.
Tổng giá trị thiệt hại của vụ việc là hơn 170 triệu đồng.
Theo chuyên gia, để giảm nguy cơ xâm hại rừng, trước.
Dần hạn chế và kiểm soát chặt chẽ dân di cư tự do vào sống gần rừng.
Việc xử lý các vụ vi phạm lâm luật cần phải được lực lượng kiểm lâm thực hiện quyết liệt hơn.
Nhất là những vụ việc đủ điều kiện khởi tố hình sự.
Về lâu dài, ngay sau khi phát hiện và xử lý các vụ phá rừng,
Các chủ rừng cần phải tính toán phương án trồng mới rừng trên diện tích bị phá.
Còn lực lượng kiểm lâm có trách nhiệm giám sát chặt chẽ những địa điểm này.
Muốn bảo vệ rừng, trước tiên làm sao để mọi người dân hiểu, ý thức về tầm quan trọng.
Sống còn của rừng. Từ đó mọi người chung tay chung sức bảo vệ.
Không lợi ích cá nhân, lợi ích trước mắt mà đang tâm hủy hoại, xâm hại.